Thông tin liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm tại thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Tính đến hiện tại đã có hơn 500 nạn nhân, trong đó có 2 ca tiến triển nặng.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành địa phương.
Triển khai các biện pháp ngăn ngừa xử lý ngộ độc thực phẩm.
Sau khi ghi nhận sự việc, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai cũng đã xuống cơ sở bánh mì băng.
Nơi các bệnh nhân đã mua bánh mì ăn trước đó để điều tra.
Tại thời điểm kiểm tra, cửa hàng bánh mì băng không có giấy phép kinh doanh.
Tại địa chỉ khu phố 2, phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh.
Bánh mì không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu cơ sở tiếp tục tạm ngưng hoạt động kinh doanh.
Cho đến khi có kết luận của cơ quan có thẩm quyền.
Ngụy trang là quán giải khát nằm sâu trong vườn dừa.
Một tụ điểm đánh bạc đã bị công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với các đơn vị liên quan tiến hành triệt phá.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bộ xí ngầu, gần 7 triệu đồng tiền mặt, tăng vật.
Tạm giữ 14 điện thoại di động, 16 xe mô tô, hơn 200 triệu đồng và 18 đối tượng có liên quan.
Vụ việc được bàn giao cho công an huyện Tân Phú Đông để tiếp tục xử lý theo quy định.
Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và các đội nghiệp vụ.
Công an thành phố vừa truy xét bắt giữ đối tượng Đỗ Trọng Thắng về hành vi cướp tài sản.
Trên đường Nguyễn Khắc Viện, quận 7, Thắng đã dùng dao uy hiếp buộc một người phụ nữ phải đưa 100 triệu đồng.
Do không có đủ tiền nên nạn nhân chuyển cho Thắng 10 triệu đồng.
Và tài khoản. Nhận tin báo về vụ việc, Công an quận 7 phối hợp với lực lượng hình sự.
Công an thành phố đã truy xét bắt giữ đối tượng.
Lấy trộm điện thoại của một du khách, đối tượng Hoàng Văn Hưng đã bị công an thành phố Cao Bằng truy xét bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Hưng khai nhận vào khoảng 5 giờ sáng tại khu vực sân tập thể.
Sau nhà văn hóa trung tâm thành phố Cao Bằng, Hưng nhìn thấy một người đang nằm ngủ trên ghế đá.
Nên đã lại gần trộm điện thoại trong ba lô của nạn nhân rồi bỏ chạy.
Tìm nơi tiêu thụ. Đội cảnh sát hình sự công an thành phố đang tiếp tục thu thập thông tin tài liệu.
Để làm rõ vụ việc.
Bộ Công an vừa ra thông báo tìm 4 người liên quan trong vụ án đưa hối lộ, môi giới hối lộ.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Hà Nội và một số địa phương.
Các đối tượng bị truy tìm gồm Nguyễn Tuấn Danh 27 tuổi, Tưởng Hữu Hạnh 41 tuổi.
Đàm Lê Duy, 26 tuổi, cùng chú tại xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Và Trần Thị Ngọc My, 27 tuổi, ở huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Đây là những người bị nghi thực hiện tội phạm cần tổ chức truy tìm để phục vụ công tác.
Điều tra vụ án hình sự.
Khi tìm thấy các đối tượng này, đề nghị người dân thông báo ngay cho cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
địa chỉ số bảy phố nguyễn đình triều phường nguyễn du quận hai bà trưng tp hà nội số điện thoại sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn hai nghìn bốn trăm ba mươi một
Sau hơn một tuần xét xử và nghị án, vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân cấp cao.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên án đối với các bị cáo trong vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Thủ Đức.
Thủ Đức House và các đơn vị có liên quan.
Cựu Phó Cục trưởng Cục Thi hành án được giảm 1 năm tù.
Hội đồng xét xử nhận định Nguyễn Vũ Bảo Hoàng là tổng giám đốc Thủ Đức House.
Chịu trách nhiệm chung điều hành toàn bộ hoạt động kinh doanh của công ty.
Bị cáo đã ký hợp đồng với các công ty trong nhóm của Trịnh Tiến Dũng.
Sử dụng các hợp.
Đồng mua bán hàng hóa, lập hồ sơ đề nghị thuế giá trị gia tăng.
Giúp Trịnh Tiến Dũng chiếm đoạt 365 tỷ đồng tiền hoàn thuế.
Tuy nhiên, tại tòa phúc thẩm, bị cáo Hoàng ăn năn hối cải, thành khẩn khai báo.
Tòa tuyên phạt Nguyễn Vũ Bảo Hoàng 3 năm 6 tháng tù, giảm 2 năm 6 tháng tù.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Lưu Thị Ngát, nguyên giám đốc công ty Khánh Hưng cũng được giảm 2 năm so với mức án sơ thẩm.
Chịu hình phạt 14 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Nguyễn Thị Bích Hạnh, cựu Phó Cục trưởng Cục Thuế tp Hcm.
Cũng được giảm 1 năm so với án sơ thẩm, chịu hình phạt 3 năm tù về tội vi phạm quy định.
Quản lý tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Các bị cáo kháng cáo khác được giảm từ 3 cho đến 30 tháng tù so với án sơ thẩm.
Đang vận chuyển trái phép chất ma túy, Hờ A Súa đã bị bắt quả tang tại khu vực bản Kết 2.
Xã Phiêng Pằn, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La. Vật chứng thu giữ bao gồm gần 11.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hờ A Xúa khai nhận bản thân do hám lợi nên đã sang bên kia biên giới.
Móc nối với đối tượng người Lào mua ma túy rồi vận chuyển về Việt Nam bán kiếm lời.
Khi đang trên đường vận chuyển thì bị phát hiện.
Để qua mắt lực lượng chức năng, Súa đã cho số ma túy trên vào can nhựa để ngụy trang.
Mở đầu bản tin là thông tin đến từ tỉnh Sơn La.
Thưa quý vị, khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy, Hờ A Súa đã bị bắt quả tang tại khu vực bản Kết Hay.
Xã Phiêng Pằn, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm 10.996 viên ma túy tổng hợp có tổng khối lượng 962,70 gram.
Cùng một số vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hờ A Súa khai nhận.
Bản thân do hám lợi đã sang bên kia biên giới móc nối với đối tượng người Lào.
Mua ma túy rồi vận chuyển về Việt Nam bán kiếm lời.
Khi đang trên đường vận chuyển thì bị phát hiện.
Để qua mắt lực lượng chức năng, Súa đã cho số ma túy trên vào can nhựa để ngụy trang.
Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An cũng vừa bắt giữ 14 đối tượng độ tuổi từ 15 đến 18 tuổi.
Có hành vi gây dối trật tự công cộng và tiếp tục điều tra mở rộng, bắt giữ các đối tượng khác có liên quan.
Bốn đối tượng trú tại huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An và huyện Đức Thọ, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Thu giữ nhiều dao kiếm tự chế và một số tăng vật khác liên quan.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh làm rõ nhóm đối tượng trú tại huyện Nghi Lộc.
Và tỉnh Hà Tĩnh có xích mích với nhau và có xích mích với đối tượng chú thành phố Vinh.
Nên đã hẹn nhau để giải quyết.
Các đối tượng đã điều khiển xe máy với tốc độ cao, dàn hàng ngang trên đường, lạng lách, hò hét, bấm còi.
Gây mất an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 8 đối tượng.
Có hành vi gây dối trật tự công cộng và tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an huyện Hóc Môn, tp Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ vụ người đàn ông tử vong.
Được phát hiện trong căn nhà trên đường DT 14, xã Đồng Thạnh.
Theo đó, vào sáng ngày hôm nay, người phụ nữ đến tìm mẹ sống trong căn nhà trên.
Nhưng không thấy ai ra mở cửa.
Nhìn qua cửa sổ thì phát hiện cụ ông 67 tuổi là chủ căn nhà trên nằm bất động.
Cạnh đó là người phụ nữ ngoài 70 tuổi.
Khi phá cửa vào trong, cụ ông đã tử vong.
Người phụ nữ ngoài 70 tuổi sức khỏe yếu được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Nhận được tin báo, công an xã Đông Thạnh phối hợp với công an huyện Hóc Môn, tp hcm.
Đến phong tỏa hiện trường và điều tra vụ việc.
Công an thành phố Cần Thơ cho biết đã bắt giữ đối tượng Võ Chí Cường, 29 tuổi.
Hung thủ đã chém chết một người và làm bị.
Thương nhiều người khác trên địa bàn huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Và huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 14 h ngày 30 tháng 4, Công an xã Hạnh Thắng, huyện Vĩnh Thạnh.
Nhận được tin báo của người dân về việc có một đối tượng lạ mặt sử dụng một cây dao bằng kim loại.
Chạy vào nhà và chém liên tục vào người đàn ông Nguyễn Tư Tuấn, sinh năm 1963, đang nằm trên võng.
Sau đó đối tượng chạy ra khỏi hiện trường, tiếp tục chém nhiều nhát vào người em Huỳnh Gia Huy.
sinh năm 2013 cách đó khoảng 200 mét.
Không dừng lại ở đó, trên đường di chuyển, đối tượng phát hiện chị Đỗ Thị Bé Hằng.
Sinh năm 1994, đang nằm trên võng trước mái hiên nhà và lao vào chém liên tiếp vào người nạn nhân.
Sau đó bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nạn nhân Tuấn nhanh chóng được đưa đi cấp cứu điều trị nhưng đã không qua khỏi và tử vong tại bệnh viện.
Sau khi nắm được thông tin trên, Thiếu tướng Nguyễn Văn Thuận, Giám đốc Công an thành phố Cần Thơ.
Đã lập tức chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự phối hợp công an huyện Vĩnh Thạnh và các địa bàn giáp ranh.
Cứ lực lượng cùng chó nghiệp vụ của phòng cảnh sát cơ động xuống hiện trường, nhanh chóng truy bắt đối tượng.
Sau hơn 16 giờ tìm kiếm, đến 7 giờ 20 phút sáng 1 tháng 5, đối tượng Võ Chí Cường, sinh năm 1995.
Đăng ký thường trú tổ 7, ấp Kinh 10A, xã Thạnh Đông B, huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Đã bị lực lượng chức năng vây bắt khi đang lẫn trốn ngoài đồng tại ấp Thới Trung, xã Thới Đông, huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Tang vật thu giữ được gồm hai con dao Thái Lan, hai dao tự chế và một xe gắn máy không biển số.
Qua xác minh nhanh, cơ quan điều tra xác định Cường là đối tượng có bệnh án tâm thần thuộc diện quản lý.
Tại địa phương nơi cư trú, đã được gia đình đưa đi điều trị ba đợt tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 2.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đến trưa ngày 30 tháng 4, sau khi kết thúc điều trị đợt 3 trở về nhà được vài tháng.
Cường đã gây ra hai vụ cố ý gây thương tích trên địa bàn huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Sau đó tiếp tục đi qua địa bàn huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ gây án làm chết người.
Qua test nhanh đối tượng âm tính với ma túy. Hiện vụ án đang được công an thành phố Cần Thơ điều tra làm rõ.
Công an phường 10, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa bắt giữ đối tượng xông vào trụ sở công an phường 10.
Trên tay cầm một con dao, la hét và có biểu hiện bất thường.
Sau đó dùng dao tấn công một vài người xung quanh, khiến hai người bị thương ở vùng cổ.
Và bụng, trong đó có một chiến sĩ công an.
Công an phường 10 quận 8 đã nhanh chóng khống chế, bắt giữ Phạm Thị Ngọc Bích, sinh năm 1990.
Tiến hành kiểm tra nhanh, Bích dương tính với ma túy.
Nguyên nhân và hành vi bất thường của Bích là ảo giác do sử dụng ma túy gây ra.
Hiện cơ quan công an đang hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Ngày 1 tháng 5, Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đã hoàn tất cáo trạng truy tố 254 bị can về 11 tội danh liên quan đến các sai phạm tiêu cực trong lĩnh vực đăng kiểm.
Trong đó, hai cựu Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam là Đặng Việt Hà bị truy tố về tội nhận hối lộ.
Trần Kỳ Hình, người tiền nhiệm của Hà, bị truy tố về tội nhận hối lộ và tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, các bị can nguyên là lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn, buông lỏng quản lý.
Đưa ra nhiều chủ trương trái quy định để nhận hối lộ và chi tiền hối lộ từ các đơn vị trực thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Các chi cục, trung tâm đăng kiểm và doanh nghiệp tư nhân trên địa bàn cả nước với số tiền lớn trong quá trình duyệt.
Cấp mã số thành lập các trung tâm đăng kiểm tư nhân, thẩm định thiết kế cải tạo phương tiện xe cơ giới.
Đăng kiểm định kỳ phương tiện cơ giới đường bộ và thủy nội địa.
Trong đó, có thời gian làm Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam từ tháng 1 năm 2014 đến tháng 7 năm 2021.
Bị can Trần Kỳ Hình nhận tiền hối lộ của doanh nghiệp, các đơn vị đăng kiểm.
Sau đó bỏ qua các sai phạm trong việc cấp phép đủ điều kiện hoạt động trung tâm đăng kiểm.
Kiểm định phương tiện, thẩm định hồ sơ thiết kế.
Trần Kỳ Hình đã nhận tổng số tiền hơn 6,5 tỷ đồng và 23.000 đô la Mỹ.
Tương tự, trong thời gian lên làm cục trưởng thay Trần Kỳ Hình.
Đặng Việt Hà đã để xảy ra tiêu cực có hệ thống trên địa bàn cả nước trong thời gian dài.
Cơ quan điều tra xác định tổng số tiền nhận hối lộ của Đặng Việt Hà phải chịu trách nhiệm hình sự là hơn 40 tỷ đồng.
Trong đó, Đặng Việt Hà hưởng lợi số tiền gần 9 tỷ đồng và 13.000 đô la Mỹ.
Tin tức an ninh trật tự, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa hình sự xét xử.
Sơ thẩm bị cáo Trần Thị Thanh Tiền, trú tại huyện Tam Bình về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ năm 2019 đến năm 2021.
Tiền đã đưa ra thông tin gian dối về việc có quen biết với bên ngân hàng chính sách huyện Tam Bình.
Cho các tổ viên vay vốn và tiền đang cần nguồn vốn cho các tổ viên vay lại đáo hạn ngân hàng.
Do tin lời của bị cáo Tiền, một nạn nhân đã cho Tiền vay 27 lần.
Từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 6 năm 2022, tổng cộng tiền gốc là trên 6,3 tỷ đồng.
Và sau đó bị cáo Tiền đã khắc phục trả lại một phần tiền cho bị hại.
Và hiện bị cáo Tiền còn nợ tiền người này là trên 2,1 tỷ đồng.
Tại tòa, bị cáo Tiền không thành khẩn khai báo.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Thị Thanh Tiền 14 năm tù giam.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đồng thời buộc bị cáo phải bồi thường cho bị hại số tiền trên 2,1 tỷ đồng.